Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng ra để xét xử sơ thẩm.
Tranh luận tại tòa, các bị cáo là chân rết mua bán xăng nhập lậu để bán lẻ ra thị trường tại các tỉnh phía Nam đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình và mong muốn hội đồng xét xử xét giảm án.
Luận tội của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định các bị cáo tiêu thụ xăng lẻ là những người giữ vai trò chính trong việc mua bán nguồn xăng nhập lậu của Lê Thanh Trung và Nguyễn Hữu Tứ.
Các bị cáo đều phạm tội từ hai lần trở lên.
Trong quá trình điều tra tại phiên tòa, các bị cáo đều khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải và tích cực hợp tác với cơ quan điều tra trong quá trình giải quyết vụ án.
Bị cáo đã nộp khắc phục số tiền thu lợi bất chính nên Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên xử dưới khung hình phạt với mức án từ 3 đến 11 năm tù hoặc nộp tiền từ 1 đến 4 tỷ đồng tùy theo mức độ hành vi phạm tội.
Còn với việc luật sư bào chữa đề nghị trả lại các xe bồn chở xăng cho các bị cáo để trả nợ ngân hàng hoặc giải quyết khó khăn cho các công ty.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng xe bồn của các bị cáo là phương tiện phạm tội nên cần tịch thu.
Trong trường hợp các bị cáo muốn đòi lại phương tiện thì cần khởi kiện bằng một vụ án dân sự khác tại tòa.